Tính đến thời điểm 10 giờ ngày 26 tháng 2 năm 2020, thế giới đã ghi nhận 41 quốc gia vùng lãnh thổ có dịch bệnh COVID-19.
Đã có 80.995 người mắc bệnh và 2.762 người tử vong, trong đó lục địa Trung Quốc 2.715 người tử vong.
Hồng Kông Trung Quốc 2 người tử vong, Đài Loan Trung Quốc 1 người tử vong, Philippines 1 người tử vong.
Nhật Bản, 1 người tử vong. Pháp, 1 người tử vong. Iran, 15 người tử vong. Tàu Diamond Princess, 4 người tử vong.
Ý 11 người tử vong, Hàn Quốc 11 người tử vong và 1.146 người dương tính với COVID-19.
Đến thời điểm này, Việt Nam có 16 người dương tính với COVID-19 và đã được chữa trị khỏi.
Các hoạt động giám sát y tế, cách ly người đến từ vùng dịch được thực hiện nghiêm.
Hai trong số 3 tỉnh có dịch là Thanh Hóa, Khánh Hòa đã đủ điều kiện để công bố hết dịch.
Tuy nhiên, tại nhiều nước trên thế giới.
dịch covid mười chín đã được thực hiện nghiêm
Đang tiếp tục có những diễn biến phức tạp, khó lường.
Nhất là trong mấy ngày qua tại Hàn Quốc, Nhật Bản, Italia, Iran và một số quốc gia.